Thưa quý vị, tại bản Trường Khương, xã Trường Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã phát hiện và bắt quả tăng đối tượng Thạo Bun Phúc.
Trú tại tỉnh Hùa Phân Lào đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 180 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao cùng một số vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận đang trên đường mang số ma túy trên vào địa bàn huyện Sông Mã.
Để bán cho các đối tượng người Việt Nam thì bị phát hiện.
Bộ đội biên phòng An Giang vừa mật phục phát hiện và thu giữ khoảng 19 kg cần sa.
Được vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Phát hiện hai đối tượng đi bộ theo bờ ruộng hướng từ Campuchia về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác đồn biên phòng Vĩnh Ngươn ra tín hiệu kiểm tra.
Bị phát hiện, các đối tượng bỏ lại bao tải và chạy trốn về Campuchia.
Tại hiện trường phát hiện hai bao tải màu xanh bên trong chứa cành lá hoa quả.
Cây cần sa trọng lượng mười chín kg.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với công an thị xã Phú Mỹ.
Phong tỏa và khám xét cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm ở thị xã Phú Mỹ.
Để điều tra về hành vi làm giả xăng dầu.
Cơ quan công an đã xác định công ty Gia Khiêm đã mua hóa chất số lượng lớn.
Rồi pha trộn dung môi, hồ biến thành xăng thành phẩm bán cho người tiêu dùng.
Ước tính lên đến hàng triệu lít.
Trước đó trong ngày 18 tháng 6, cơ quan công an đã bắt giữ Võ Hoài Phương.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Gia Khiêm để điều tra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành xác minh và xử lý.
Đối với ba đối tượng có hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trước đó, lực lượng phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Và cảnh sát cơ động Bộ Công an phát hiện và bắt giữ ba phương tiện đang vận chuyển.
Khoảng 56 mét khối cát không rõ nguồn gốc tại khu vực thành phố Biên Hòa.
Thời điểm kiểm tra, cả ba người điều khiển phương tiện đều chưa xuất trình được.
Các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện và nguồn gốc số cát đang vận chuyển.
Tàu du lịch chở 12 người bị chìm sau va chạm với phương tiện khác.
Tai nạn đã khiến cho một người mất tích.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày 19 tháng 6 tại khu vực biển Cửa Cái.
Trên vịnh Lan Hạ thuộc quần đảo Cát Bà, thành phố Hải Phòng.
Vụ va chạm xảy ra giữa tàu du lịch truyền tải và tàu du lịch Hồng Vân 89.
Khiến tàu truyền tải bị chìm.
Thời điểm này trên tàu có 12 người lớn và trẻ em.
Nhận được tin báo vụ việc, đồn biên phòng Cát Bà và các lực lượng liên quan.
Đã có mặt cứu hộ cứu nạn.
Cơ quan chức năng đã cứu được 11 người vào bờ an toàn.
Một nạn nhân sinh năm 1954 mất tích.
Người đàn ông điều khiển xe máy tông thẳng vào xe tải khi vào đường cua gấp.
Khiến cho người này tử vong.
Vụ việc tai nạn xảy ra vào chiều nay ngày 19 tháng 6.
Trên đoạn đường qua xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân tên là Hoàng Văn Định điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Lao thẳng vào xe tải mang biển kiểm soát 93 H hai nghìn hai trăm tám mươi.
Cú tông mạnh đã khiến cho nạn nhân và xe máy bị ngã văng ra đường.
Và tử vong ngay sau đó.
Chiếc xe máy vỡ nát phần đầu, chiếc xe tải cũng hư hỏng.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bình Phước.
Tiếp và làm việc với Bộ trưởng, về phía lãnh đạo tỉnh Bình Phước.
Có các đồng chí Nguyễn Mạnh Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Cùng với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Là một tỉnh miền núi biên giới có đường biên giới dài trên 258 km.
Giáp với Vương quốc Campuchia, có tuyến quốc lộ 14 chạy qua.
Là địa bàn chuyển tiếp giữa vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và các tỉnh Tây Nguyên.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Được giữ ổn định. Các chỉ tiêu đặt ra trong 6 tháng đầu năm đều đạt và vượt chỉ tiêu.
Kết quả thực hiện hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất.
Cấp và quản lý căn cước công dân đã cơ bản hoàn thành việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư. Toàn bộ 1,1 triệu thông tin công dân đã được thu thập, số hóa và đồng bộ.
Vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của trung ương.
Công an tỉnh Bình Phước đã hoàn thành việc điều động, bố trí công an chính quy.
Tại 90 trên 90 xã với 526 đồng chí. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Đại tướng Tô Lâm đã biểu dương và đánh giá cao kết quả đạt được của Công an tỉnh Bình Phước.
Bộ trưởng chỉ đạo trong thời gian tới, Công an tỉnh Bình Phước phải tổ chức quán triệt.
Và triển khai thực hiện tốt nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động nắm vững tình hình an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Sớm phát hiện, xử lý nghiêm các loại tội phạm, phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Thực hiện mục tiêu giảm 5% các vụ phạm pháp hình sự, không để tội phạm hoạt động có tổ chức.
Bằng nhóm hoạt động, làm tốt công tác bắt đối tượng truy nã, tiếp tục cải cách hành chính.
Lấy người dân làm trung tâm phục vụ để người dân được thụ hưởng các dịch vụ công ngày càng tốt hơn.
Đẩy nhanh xây dựng công an xã chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hậu Giang thời gian qua, cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và từ đó, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn đã được phát huy mạnh mẽ.
Hình thành thế trận an ninh nhân dân vững chắc, tạo nền tảng trong việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Kết quả này nhờ vào việc phát huy được sức mạnh tổng hợp của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đặc biệt là sự tham gia tích cực của người dân.
Qua đó đã xuất hiện nhiều tấm gương dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tham gia các hoạt động xây dựng nông thôn mới, an sinh xã hội tại địa phương được các cấp biểu dương và khen thưởng.
Bác Năm Nam là cái tên giản dị mà người dân địa phương thường gọi ông Nguyễn Hoàng Nam ở ấp 2, xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp.
Cách gọi đó còn bao hàm.
Sự kính trọng bởi những việc làm thiết thực mà ông đã mang lại cho địa phương.
Đây là một trong những chiếc cầu được ông vận động xây dựng để giúp bà con trong xóm có điều kiện đi lại.
Và giúp con đường đi tìm con chữ của các cháu học sinh được dễ dàng hơn.
Sau khi nghỉ hưu, trở về địa phương, ông Năm Nam luôn tham gia các mặt phong trào.
Từ vận động xây cầu, làm đường đến tham gia tổ hòa giải ấp, thành lập câu lạc bộ thiếu nhi.
Tổ từ thiện bó thuốc phòng ngừa tai biến và đột quỵ, tương trợ giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, neo đơn.
Năm 2002, ông khởi xướng thành lập câu lạc bộ thiếu nhi ấp 2, xã Hòa An.
Với mong muốn các em thiếu nhi trong ấp cùng tham gia bảo vệ, giữ gìn vệ sinh môi trường.
Hay mỗi khi gặp vướng mắc khó giải quyết, nhiều gia đình trong ấp tìm đến nhờ ông đứng ra hòa giải.
Mỗi tháng, ông còn trích ra khoảng 1 triệu đồng từ tiền lương hưu của mình để duy trì hoạt động của câu lạc bộ và tổ chức các hoạt động.
Sau khi mà tôi về đến địa phương này đó, thì ở địa phương này tức là cái nơi chôn nhau cắt rún của tôi.
Cho nên tôi cũng muốn là cái địa phương này làm sao đem lại cái hiệu quả bằng những địa phương khác.
Chúng ta cùng phải phát động toàn dân trong ấp, trong xã, rồi trong huyện, trong tỉnh phải nhân rộng ra.
Cứ vào đầu năm học mới.
Anh Trần Hoàng Minh, trú tại xã Đại Thành, thành phố Ngã Bảy, đại diện câu lạc bộ Huệ Minh, tất bật bên những phần quà gửi đến các em học sinh nghèo vượt khó.
Đây là buổi trao tặng 40 xe đạp và 40 phần quà giá trị gần 90 triệu đồng cho các em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ.
Những phần quà này được Hội Thiện nguyện Cần Thơ và anh Trần Hoàng Minh hỗ trợ.
Bên cạnh chung tay chia sẻ khó khăn để giúp cho các em học sinh có thêm điều kiện đến trường.
Phấn đấu vươn lên học tốt trong năm học mới, suốt 6 năm miệt mài cùng công tác thiện nguyện.
Anh còn san sẻ tấm lòng yêu thương đến với bà con nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn, trong và ngoài tỉnh với số tiền hơn 400 triệu đồng.
Là một luật sư, anh còn thường xuyên tuyên truyền chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với người dân địa phương.
Để con em trong gia đình không tham gia vào các tệ nạn xã hội, đặc biệt là ma túy.
Thì mình đã thấy cuộc sống mình vất vả.
Thì mình khi mình đã đủ ăn đủ mặc, mình thấy cuộc sống mình trải qua thì thấy người ta cũng vất vả hơn mình.
Đó, mình thấy mong muốn mình giúp một phần nào để cho người ta bớt khổ như mình ngày xưa.
Theo thống kê, toàn tỉnh Hậu Giang hiện có 62 mô hình bảo đảm an ninh trật tự hoạt động hiệu quả với trên 48.000 lượt người tham gia.
Như mô hình số điện thoại đường dây nóng và hộp thư tố giác tội phạm.
Mô hình camera an ninh, cổng rào an ninh trật tự, mô hình 30 4 biết.
Liên kết phối hợp giải quyết tình hình an ninh trật tự được triển khai phổ biến ở nhiều địa phương.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các đối tượng lợi dụng địa bàn giáp danh để thực hiện hành vi phạm tội.
Từ năm 2015 đến nay, người dân đã cung cấp cho lực lượng công an hàng ngàn nguồn tin.
Giúp lực lượng điều tra khám phá trên 1.600 vụ, bắt giữ hơn 2.200 đối tượng.
Gần 500 cá nhân điển hình tiên tiến trong đấu tranh phòng chống tội phạm được các cấp và công an tỉnh khen thưởng.

Dân để góp phần cái đảm bảo tình hình an ninh trật tự, kéo giảm tội phạm.
đã và đang góp phần tình hình an ninh trật tự kéo giảm tội phạm
Phần giữ gìn sự bình yên cho xóm làng, biết tập hợp nhân dân, dựa vào dân, lấy sức mạnh của dân.
Làm nòng cốt trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm tệ nạn xã hội đã khẳng định.
Nhân dân chính là cội nguồn của sức mạnh trong bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, hai bị cáo là Lý Quốc Thanh, 43 tuổi.
Và Đỗ Tấn Vinh, 36 tuổi, cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử.
Sơ thẩm hình sự và tuyên phạt mức án từ 16 năm đến 20 năm tù giam.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Thanh đã mua ma túy của Vinh rồi bán lại.
Cho người nghiện trên địa bàn.
Vào ngày 2 tháng 3 năm 2021, tại nhà trọ ở khu phố 5 phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thanh đã mua 12 triệu đồng ma túy của Vinh rồi mang bán cho người nghiện.
Trên đường về đến khu vực cầu Biểu Hòa, Thanh bị công an phát hiện và bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Thanh.
Công an thu giữ thêm 4 gói ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ Vinh.
Vinh khai nhận đã mua ma túy tại tp hcm về sử dụng và bán lại khi có nhu cầu.
Và kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Tấn Vinh 20 năm tù giam.
Về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lý Quốc Thanh 16 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Hải Dương, một cơ sở sản xuất buôn bán dầu nhất giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Với quy mô là 6 lít một tháng tại xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện.
Vừa bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Tối ngày 15 tháng 6 năm 2022, tại đường 393 thuộc địa phận xã Phạm Trấn, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác công an huyện Gia Lộc kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29A 28371 do Trương Quang Diện.
Tuổi, trú tại xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương điều khiển.
Phát hiện trên xe đang vận chuyển 60 chai chứa dầu nhớt.
Có biểu hiện nghi vấn.
Diện khai nhận đây là dầu nhất giả mua của Nguyễn Bình Kha, người cùng xã.
Gồm một hệ thống máy bơm và các tép chứa dầu dung tích 1.000 lít, 200 lít.
Một hệ thống máy dập nhiệt, hơn 6 niêm giấy dập nhiệt, nắp nhựa, vỏ chai dầu.
Tem chống hàng giả, nhãn rán của các nhãn hiệu dầu nhớt Castrol, Honda, Yamaha.
Cùng nhiều thùng giấy cắt tông in nhãn hiệu các hãng dầu nhất trên.
Quá trình làm việc, Kha không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Hai vợ chồng đối tượng hoạt động về sang chiết ga và thu mua sang chiết dầu nhớt.
Thu mua dầu nhớt tại các địa điểm đóng vào phi.
Sau đó sang chiết tại xưởng kho của đối tượng.
Có gắn camera hệ thống quan sát để ngăn ngừa sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Đối tượng hoạt động rất tinh vi, khép kín.
Chỉ có hai vợ chồng đối tượng là thực hiện hành vi san chiết dầu nhớt.
Sau đó mang đi bán tại các tỉnh thành địa phương.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an.
Cơ sở sản xuất buôn bán dầu.
Nhất giả của Nguyễn Bình Kha hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay.
Địa bàn tiêu thụ số dầu nhất giả của cơ sở này chủ yếu ở khu vực Tây Bắc.
Hiện công an huyện Gia Lộc đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, tính đến 10 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 19 tháng 6.
Các thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã hoàn thành bài thi môn toán.
Bài thi cuối cùng của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2022-2023.
Và đây là môn thi thực hiện theo hình thức.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo thi tuyển sinh thành phố Hà Nội.
Trong buổi thi môn toán, toàn thành phố có 203 điểm thi chính thức.
Duy trì 60 điểm thi dự phòng.
Tổng số thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi là 106.609 thí sinh.
Trong buổi thi môn toán có 105.606 thí sinh đến dự thi, đã vắng 1.003 thí sinh.
Trước đó có buổi thi môn ngữ văn.
Toàn thành phố có 981 thí sinh vắng thi.
Còn ở buổi thi môn ngoại ngữ có 994 thí sinh vắng thi.
Thí sinh diện F cũng đã hoàn thành đủ 3 bài thi của kỳ thi trong điều kiện an toàn.
Công tác tổ chức kỳ thi tại tất cả các điểm thi được thực hiện nghiêm túc, an toàn.
Các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế thi.
Toàn thành phố không có cán bộ coi thi, thí sinh vi phạm quy chế thi.
Vào ngày mai, ngày 20 tháng 6, các thí sinh đã đăng ký dự tuyển vào các trường trung học phổ thông chuyên.
Làm bài thi các môn theo lịch.